Vừa qua có gần 150 gốc đào để chuẩn bị cho Tết Nguyên đán của người dân thị xã Từ Sơn.
Tỉnh Bắc Ninh đã bất ngờ bị kẻ xấu chặt phá.
Theo ước tính của người dân thì thiệt hại lên tới hàng tỷ đồng.
Những cây đào thế tuổi đời từ 6 đến 7 năm bị bẻ ngang thân.
Những ngọn non của những cây đào rừng bị bẻ gãy.
Đây là tại vườn đào ở khu phố Tỉnh Cầu, phường Đình Bảng, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Gia đình ông Nguyễn Huy Thành là hộ gia đình bị thiệt hại nặng nhất.
Trong gần 4.000 m hai diện tích đất trồng đào của ông thì có 65 cây đào thế to nhất đều bị bẻ ngang thân như thế này.
Ước tính ông Thành bị thiệt hại gần 300 triệu đồng. Nhìn thấy giật mình luôn là còn suýt ngất, quay lên ngay thì bao nhiêu nhà tôi cũng bị hết sạch rồi, không còn cây nào. Mà đào đấy là tôi trồng tầm cỡ 6 đến 7 năm rồi, toàn đào to mà đào thế đào già đấy, trị giá nó lớn.
Theo thống kê, có khoảng gần 150 gốc đào của 11 hộ dân ở đây bị kẻ xấu phá hoại.
Tất cả những gốc đào này đều không thể cứu chữa được vì bị kẻ gian chặt ngang thân hoặc bẻ gãy hết các nhánh có chủ đích.
Điều này khiến người dân không khỏi bức xúc và mong muốn kẻ phá hoại sớm được làm rõ.
Cái vụ này phải đưa ra xử tìm bằng được để làm điển hình cho bà con khu phố Đình Bảng, phường Đình Bảng để còn năm này năm khác còn làm cho nó bà con làm ăn cho nó yên tâm.
Chứ không thể.
Cái tình trạng này xảy ra nữa.
Thực sự của không phải của nhà tôi nhưng mà thực sự ra là quá là đau xót.
Tại vì nói thực sự ra vườn đào bao nhiêu năm chăm bón, chăm sóc hàng ngày mà tự nhiên bây giờ nó tan hoang này.
Người dân đang rất mong chờ các cơ quan chức năng sớm làm rõ vụ việc để đem lại công bằng và phần nào đền đáp cho mồ hôi công sức sau một năm làm lụng vất vả.